Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Fumio Kishida, trưởng ban nghiên cứu chính sách của Đảng Dân Chủ Tự Do, nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của Nhật Bản cùng với Việt Nam thúc đẩy hiệp định CPTPP.
Đồng thời cảm ơn đóng góp tích cực của ông Kishida vào sự phát triển của quan hệ Việt Nam-Nhật Bản khi ông còn làm Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản, coi Nhật Bản là đối tác tin cậy, lâu dài, mong muốn quan hệ này phát triển thực chất, hiệu quả hơn.
Thủ tướng cho rằng tiềm năng hai nước còn rất lớn, do đó đề nghị ông Kishida tiếp tục tăng cường tin cậy chính trị qua trao đổi các đoàn cấp cao, đẩy mạnh giao lưu giữa hai đảng, chính phủ, quốc hội.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam cam kết sử dụng hiệu quả nguồn vốn ODA của Nhật Bản vào những lĩnh vực như phát triển cơ sở hạ tầng, môi trường, đào tạo nguồn nhân lực, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thủ tướng mong muốn Nhật Bản liên tục duy trì là nước đầu tư FDI số 1 ở Việt Nam.
Ông Kishida cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, đánh giá quan hệ hai nước đang phát triển hết sức mạnh mẽ, tốt đẹp.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng trước những thành tiệu phát triển kinh tế, xã hội của Việt Nam trong thời gian qua.
Vui mừng vì Nhật Bản đã trở lại vị trí dẫn đầu về đầu tư tại Việt Nam.
Ông Kishida khẳng định Nhật Bản mong muốn đóng góp vào việc phát triển cơ sở hạ tầng ở Việt Nam, nhất là các dự án đường sắt đô thị ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp Nhật Bản hiện đang rất quan tâm đầu tư vào Việt Nam, qua đó đóng góp vào sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Ông Kishida cũng mong muốn Nhật Bản và Việt Nam.
Cùng hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong các vấn đề khu vực và quốc tế.